Trung tâm Văn hóa thành phố Hà Nội đã tổ chức Liên hoan Múa Rồng Hà Nội lần thứ 5 năm hai nghìn.
Đây là một trong những sự kiện văn hóa nghệ thuật lớn có ý nghĩa đặc biệt trong chuỗi các hoạt động hướng tới chào mừng kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô.
Liên hoan cũng là cơ hội để các nghệ nhân, thành viên của các đoàn múa rồng của Hà Nội gặp gỡ, giao lưu và trao đổi kinh nghiệm biểu diễn.
Liên hoan năm nay có 15 đội tham dự đến từ các quận huyện của thành phố.
Mỗi đơn vị tham gia mang đến liên hoan một chương trình được dàn dựng độc lập, sử dụng một hoặc nhiều con rồng kết hợp múa tứ linh để tạo thành một thông điệp cụ thể chào mừng kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô.
Kết quả chung cuộc, giải nhất thuộc về đoàn múa rồng quận Bắc Từ Liêm.
Liên hoan múa rồng góp phần tạo nên một lễ hội văn hóa truyền thống rộn ràng, vui tươi cho đông đảo quần chúng nhân dân trong nước và du khách nước ngoài.
Qua đó góp phần giáo dục nâng cao ý thức trân trọng và giữ gìn các giá trị văn hóa quý báu của dân tộc cho thế hệ mai sau.